Tiếp tục thúc đẩy tinh thần khởi nghiệp của đoàn viên thanh niên, tạo ra luồng không khí mới.
Thổi bùng ngọn lửa đam mê khởi nghiệp của mỗi đoàn viên thanh niên.
Nhiều năm qua bằng nhiều chính sách ưu tiên cho thanh niên, tại Yên Bái với hàng nghìn mô hình thanh niên khởi nghiệp.
Đã mang lại thành công, qua đó phát huy vai trò sung kích của thanh niên đối với việc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Thanh niên Nguyễn Hải Quân, thị trấn Mậu A, huyện Văn Yên khởi nghiệp với mô hình sản xuất.
Chế tác sản phẩm thủ công mỹ nghệ từ vỏ quế, đồ chơi trẻ em thân thiện với môi trường từ nguyên vật liệu sẵn có của địa phương.
Khởi nghiệp từ năm 2018 với quy mô nhà xưởng 150 m hai, đầu tư chi phí hơn 100 triệu đồng.
Sau 2 năm khởi nghiệp đã tạo việc làm ổn định cho 7 thanh niên với mức lương từ 5 đến 6 triệu đồng một người một tháng.
Giá trị kinh tế mang lại gần 50 triệu đồng một tháng.
Đưa công nghệ vào để sản xuất nhanh hơn, rồi là sản xuất tại chỗ và bằng những cái kiến thức và những cái máy móc mình có sẵn có.
Để mình đưa ra những sản phẩm thật rẻ để cạnh tranh trực tiếp với đồ chơi nhựa, để giảm thiểu rác thải nhựa, giảm thiểu những đồ dùng nhựa. Từ.
Phong trào khởi nghiệp này trong 2 năm qua đã có hàng trăm mô hình khởi nghiệp của đoàn viên thanh niên làm chủ đã khởi xướng.
Và đến nay, những cái mô hình khởi nghiệp do đoàn viên thanh niên làm chủ đã và đang phát huy được hiệu quả kinh tế, góp phần xóa đói giảm nghèo tại địa phương.
Hiện nay, các mô hình kinh tế của thanh niên đã có bước phát triển.
Mạnh mẽ về số lượng, phát huy được hiệu quả kinh tế, mang lại thu nhập tốt, tạo ra những hiệu ứng tích cực về giá trị kinh tế, về an sinh xã hội và môi trường.
Đến nay toàn tỉnh Yên Bái có gần 1.200 mô hình sản xuất kinh doanh của thanh niên đang phát huy hiệu quả kinh tế.
Góp phần từng bước thực hiện mục tiêu xoa đói giảm nghèo, làm giàu chính đáng của thanh niên.
Với tổng vốn đầu tư hơn 350 tỷ đồng, tạo việc làm thường xuyên cho 5.000 lao động.